Hà Nội thêm 7.423 ca COVID-19 mới, riêng Gia Lâm Hà Đông chiếm gần một nửa.
Sở Y tế Hà Nội tối ngày 2 tháng 4 thông báo vừa ghi nhận thêm 7.423 ca COVID-19 mới trong 24 giờ qua, giảm hơn 300 ca so với hôm qua.
Bệnh nhân COVID-19 mới phân bố tại 375 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã, một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày.
Gia Lâm 1.877, Hà Đông 1.284, Ba Đình 652, Sóc Sơn 518, Đông Anh 282, Hoàng Mai 200.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ 29 tháng 4 năm 2021 đến nay 1.490.477 ca.
Theo báo cáo từ Sở Y tế cập nhật đến ngày.
Tháng 4, Hà Nội có gần 188.000 ca nhiễm COVID-19 theo dõi điều trị tại nhà, giảm 6.000 ca so với ngày trước đó.
Bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly, 1.158 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, chiếm 0,63% tổng số ca đang theo dõi điều trị.
Sau 4 ngày liên tiếp không ghi nhận ca tử vong do COVID-19, hôm qua, Hà Nội báo cáo có 4 ca tử vong.
Tổng số người tử vong do COVID-19 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay 1.324 người.
Về tiêm vaccine phòng COVID-19, đến nay khoảng 90% người từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm mũi 3 nhắc lại.
Mới đây, trước các quy định về cơ chế phòng dịch thời điểm bình thường mới ổn định cuộc sống.
Thủ đô Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan tăng cường hơn nữa trách nhiệm theo thẩm quyền.
Đảm bảo kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, khắc phục việc áp dụng quy định chống dịch gây ảnh hưởng bức xúc cho dân.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch khắc phục những hạn chế khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn. Nội dung kế hoạch thể hiện.
Việc triển khai các biện pháp còn thiếu nhất quán, đặc biệt ảnh hưởng nhiều tới đời sống nhân dân, có lúc gây bức xúc.
Vì vậy, thành phố yêu cầu nâng cao hơn nữa trách nhiệm người đứng đầu các đơn vị địa phương, đảm bảo tính chủ động, linh hoạt.
Tự chịu trách nhiệm, thực hiện quan điểm thống nhất trong lãnh đạo, chỉ đạo, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền trong tổ chức thực hiện.
Đi đôi với đảm bảo nguồn lực và nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng y tế.
Các lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch, các nhiệm vụ, giải pháp về an ninh chính trị, trật tự và an toàn xã hội.
Ubnd tp yêu cầu chủ động phòng ngừa, ngăn chặn các vụ việc phức tạp gây rối an ninh trật tự và phòng chống tội phạm.
Tăng cường kiểm tra, kịp thời chấn chỉnh, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch và phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Chủ động kiểm tra, phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp lợi dụng tình hình dịch bệnh để lừa đảo, phát tán tin giả.
Xuyên tạc, kích động nhân dân về công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, Hà Nội yêu cầu các cơ quan liên quan thực hiện đầu tư nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Thí điểm tăng số trạm y tế, nhân viên y tế theo quy mô dân số, không theo địa giới hành chính.
Đánh giá báo cáo chính phủ về kết quả thực hiện để rút kinh nghiệm và chỉ đạo trong thời gian tiếp theo.
Song cũng cần sự tham gia của cả hệ thống y tế tư nhân để chia sẻ với y tế nhà nước trong công tác phòng chống dịch.
Hệ thống cũng sẽ triển khai thống nhất và có hiệu quả.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, báo cáo và chia sẻ thông tin về vaccine.
Xét nghiệm điều trị, hậu cần, an sinh xã hội, phục vụ đời sống nhân dân, hỗ trợ công tác chống dịch COVID-19.
Tóm lại, trong thời gian qua, việc phòng chống dịch có nhiều ưu điểm, song cũng bộc lộ nhiều hạn chế.
Kế hoạch đã chỉ rõ hai vấn đề chính là thiếu nhất quán trong đường lối chỉ đạo.
Và thiếu nhân lực y tế tại các nơi có mật độ dân số cao.
Việc phát hiện nhược điểm và đưa ra giải pháp này sẽ giúp hỗ trợ rất nhiều.
Cho các kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 trong tương lai.
Rút ra nhiều kinh nghiệm, đạt hiệu quả tối ưu.